Liên quan đến việc Tổng Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC ra quyết định từ chối phục vụ vĩnh viễn hai phương tiện trên các tuyến cao tốc do đơn vị quản lý khai thác, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam Nguyễn Văn Huyện nhận định cả VEC và Công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Đường cao tốc Việt Nam VECE đều không có thẩm quyền từ chối phục vụ phương tiện vĩnh viễn trên các tuyến cao tốc hiện do VEC khai thác.
Trước đó, Công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Đường cao tốc Việt Nam VECE vừa quyết định từ chối phục vụ vĩnh viễn đối với hai phương tiện có biển kiểm soát 51A 55850 và 51G 77256 trên tất cả các tuyến cao tốc do VEC quản lý khai thác.
Lý do được phía VECE đưa ra là do hai phương tiện này có các hành vi vi phạm các quy định theo quyết định số 13 của Hội đồng thành viên VEC ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Về việc ban hành quy định từ chối phục vụ và phục vụ trở lại đối với các phương tiện vi phạm quy tắc giao thông khi tham gia trên các tuyến đường cao tốc do VEC quản lý khai thác.
Để làm rõ hơn về vụ việc trên, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Nguyễn Thế Truyền, giám đốc công ty luật hợp danh Thiên Thanh. Thì tôi cho rằng đây đang có một số cái dấu hiệu của vi phạm rất rõ.
Theo điều 23 của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam quy định mọi công dân đều có quyền đi lại tự do cư trú, tức là cái quyền đi lại, quyền tự do về lưu trú, quyền tự do về việc di chuyển là đã được hiến định.
Trong khi đó, nếu như việc cấm không cho hai cái xe này đi vào thì tức là vô hình chung đang cấm bất kỳ ai sử dụng hoặc đang đi trên cái xe đó hoặc lái cái xe đó đều không được phép đi vào cái đường đó.
Có lẽ rằng VAC đang cho rằng mình là chủ sở hữu của.
Cái con đường này, bởi vì do mình là đơn vị đang đầu tư khai thác vận hành.
Nhưng có lẽ VAC họ đã quên mất một điều, BOT chỉ là một trong những cái hình thức để đầu tư xây dựng, khai thác và chuyển giao.
Về cơ bản thì toàn bộ cái phần tài sản này vẫn đang là tài sản công.
Việc VEC bỏ tiền là đơn vị đứng ra quản lý và đầu tư thì có thời hạn để được sử dụng để thu phí.
Quản lý sử dụng để thu phí.
Chứ không có quyền sở hữu đối với cái con đường này.
Có lẽ VAC họ đang đặt mình một cái quyền cao quá.
Bất kể cái công trình lợi ích công cộng nào thì được sở hữu toàn dân hết.